Tiếp tục phiên xử hai bị cáo nguyên là Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng và đồng phạm.
Các luật sư bào chữa tham gia thẩm vấn các bị cáo và giám định viên.
Trình bày lời khai tại tòa, hai bị cáo Lê Anh Tuấn và Huỳnh Tấn Lộc đã xin được thay đổi tội danh theo hướng giảm nhẹ hơn.
Trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Huỳnh Tấn Lộc, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ phẩm Đà Nẵng cho biết.
Công ty cổ phần Công nghệ phẩm Đà Nẵng được cổ phần hóa từ năm 2005.
Hiện nay công ty là công ty cổ phần không có vốn nhà nước.
Cả trước khi chuyển qua cổ phần thì công ty đã mua các tài sản trên đất tại mảnh đất 37 Pasteur.
Do đó, các tài sản trên đất không phải là tài sản công sản nữa mà là tài sản của công ty.
Do đó, bị cáo Huỳnh Tấn Lộc cho rằng bị cáo bị Viện Kiểm sát truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 là quá nặng.
Bị cáo Huỳnh Tấn Lộc nếu bị xác định phạm tội thì cũng chỉ.
Là tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai theo quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tương tự, bị cáo Lê Anh Tuấn, Tổng Giám đốc Công ty Cung ứng Tàu biển Đà Nẵng cũng xin được đổi tội danh từ điều 219 sang điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Lý do bị cáo Tuấn đưa ra là sau khi mua, nhà công sản trên đất đó đã bị xuống cấp, không sử dụng được nên công ty của bị cáo đã đập đi và xây nhà mới trên đất đó và đã bán đi.
Theo bị cáo Tuấn, nhà mới xây là của công ty bị cáo.
Không còn là nhà công sản nữa nên hành vi của bị cáo chỉ là vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Về hành vi của bị cáo Lộc và Tuấn, cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định lợi dụng được Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến phê duyệt chủ trương cho mua chỉ định các nhà, đất công sản.
Do các công ty này thuê làm trụ sở làm việc, Lộc và Tuấn đã bàn bạc thỏa thuận với Phan Văn Anh Vũ để đứng tên xin mua chỉ định nhà đất công sản, xin giảm giá, giảm hệ số sinh lợi, giảm 10% tiền sử dụng đất.
Sau đó, khi được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại các nhà đất công sản, Lộc và Tuấn đã ký văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thay đổi tên người nhận quyền sử dụng đất để giúp cho Phan Văn Anh Vũ đứng tên sở hữu trên giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở, đất ở tại hai nhà đất công sản không qua đấu giá có giá trị cao trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ trục lợi gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.